Thưa quý vị và các bạn, dư luận đang dành sự quan tâm rất lớn tới vấn đề vỉa hè nhiều tuyến phố trung tâm của thành phố Hà Nội xuống cấp.
Thực trạng mất an toàn, mất mỹ quan cùng điệp khúc nay thay mai lật để lát đá vỉa hè đã trở thành câu chuyện dài kỳ đến hẹn lại lên, đặc biệt là vào thời điểm cuối năm như hiện nay.
Bên cạnh nguyên nhân trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước, chính quyền địa phương để xảy ra tình trạng này, thì điều mà rất nhiều người dân quan tâm hiện nay đó là làm như thế nào để có thể tháo gỡ khắc phục những vướng mắc để việc thay mới đá lát vỉa hè thực sự chất lượng và tránh lãng phí.
Vấn đề này sẽ có trong vấn đề chính sách ngày hôm nay với khách mời là kiến trúc sư Trần Huy Ánh, Hội Kiến trúc sư thành phố Hà Nội.
Bắt đầu từ cuối năm 2016, thành phố Hà Nội ban hành quy định mới về cải tạo hè phố.
theo đó mục tiêu đến năm hai nghìn mười chín
2020, vỉa hè của hơn 900 tuyến đường tại 12 quận nội thành được thay thế từ gạch truyền thống sang đá tự nhiên, có kết cấu bền vững với tuổi thọ lên đến 70 năm.
Thế nhưng, đây là hình ảnh thực tế của rất nhiều tuyến phố hiện nay.
Nền hè lún, vênh, đá lát nứt vỡ, chỉ sau thời gian ngắn đưa vào sử dụng.
Vào thời điểm năm 2018, Thanh tra thành phố Hà Nội có kết luận về những sai phạm liên quan đến lát đá vỉa hè.
Trong đó có việc lập dự toán.
Các dự án sai khối lượng, áp sai định mức, đơn giá xây dựng so với quy định.
Việc lát đá vỉa hè trên một số tuyến phố ở các quận Hoàng Mai, Cầu Giấy chưa đồng bộ với hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Kích thước đá lát vỉa ở nhiều quận huyện cũng có độ dày mỏng khác nhau.
Những hình ảnh vừa rồi đã cho thấy thực trạng xuống cấp của nhiều vỉa hè ở thủ đô.
Vấn đề người dân quan tâm lúc này là giải pháp nào để tháo gỡ và giải quyết triệt để.
Việc liên tục thay thế các loại đá lát vỉa hè nhưng chất lượng thì dường như vẫn còn gây ra nhiều tranh cãi.
Khách mời của chương trình, kiến trúc sư Trần Huy Ánh sẽ có những ý kiến cụ thể hơn về vấn đề này.
Thế thì khó khăn ở đâu? Chúng ta sẽ giải quyết ở chỗ đó.
Thí dụ như ta nói về vật liệu, ta thấy rằng là những cái vật liệu mà rác đá tự nhiên nó không có kiểm soát được về chất lượng.
Bởi vì là nó phụ thuộc hoàn toàn vào các cái yếu tố tự nhiên chứ nó không phải là cái tính chất cơ lý.
Mà được khẳng định trong cái quá trình chế tạo nhân tạo. Thế thì chúng ta ngược nó lại.
Và thực tế thì là Hà Nội cũng đã có một cái số đơn vị, ví dụ như quận Hoàn Kiếm chẳng hạn, thay vì lát đá tự nhiên.
Họ dùng những cái loại chất liệu đá mà chế tạo cường độ cao thì chúng tôi thấy rằng là nó vượt qua được những cái thách thức.
Kể cả những cái việc mà thi công cho đến sử dụng, thậm chí là sử dụng mà vượt tải, nó vẫn có thể đảm bảo được.
Đấy thì đấy là những cái mà giải pháp.
Nhưng tôi muốn lưu ý hơn là trên toàn thế giới.
Sử dụng việc lát đá vỉa hè là sử dụng vật liệu tái dụng.
Tức là chúng ta biết rằng là phế liệu xây dựng là chiếm 30 đến 40% tổng cái phế liệu của hàng ngày.
Thế thì cái đó là một cái nguồn cộng vật liệu rất quý giá.
Nếu chúng ta tái sử dụng, tái chế nó mà trở thành một cái vật liệu thì vừa thân thiện.
Vừa giảm được cái phế thải xây dựng của thành phố.
Và lại làm cho cái phát triển về công kỹ nghệ sản xuất vật liệu xây dựng phát triển rất tốt.
Thế và là cũng là một cái.
Sử dụng vật liệu có trách nhiệm với xã hội và trách nhiệm với tương lai.
Đấy là về vấn đề vật liệu.
Khi thanh tra Hà Nội công bố kết luận về những sai phạm liên quan đến lát đá vỉa hè vào thời điểm năm 2000.
Người dân đã hết sức kỳ vọng các quận huyện sẽ rút ra được những bài học kinh nghiệm.
Để chỉnh trang đô thị được hiệu quả, thống nhất hơn.
Chấm dứt tình trạng đào lên lát mới rồi lại thay thế đá lát vỉa hè.
Cần phải có một cơ chế giám sát chặt chẽ như thế nào?
Để đảm bảo việc thi công nghiệm thu gắn với trách nhiệm của từng đơn vị trong quản lý đô thị.
Mời quý vị tiếp tục lắng nghe những chia sẻ từ kiến trúc sư Trần Huy Ánh.
Tôi cho rằng là cái việc mà lát đá vỉa hè với cái lực lượng mà giám sát như hiện nay.
Thì không phải là có đứng đấy cũng không nhìn thấy cái gì cả.
Đã chính chúng tôi là người dân giám sát, kể cả cán bộ giám sát đấy.
Nhưng mà chưa giám sát xong thì ô tô đã leo lên để leo vỉa hè.
Thì anh có giám sát chặt chẽ bao nhiêu chăng nữa.
Anh có chọn vật liệu tốt bao nhiêu chăng nữa.
Việc đó cũng vô ích mà ta phải chọn giải pháp thích hợp.
Chọn giải pháp thích hợp thì bao gồm cả giải pháp kết cấu.
Lẫn cái giải pháp mà trách nhiệm của nhà thầu.
Tôi thấy rằng là vấn đề mà làm công trình xây dựng xong.
Đâu đó hư hỏng là chuyện cũng không phải là xa lạ gì cả.
Nhưng mà ở nhiều quốc gia người ta gắn kết cái việc.
Mà cung cấp cái sản phẩm cho xã hội đấy với các nhà thầu.
Mà chịu trách nhiệm trong quá trình thi công.
Cũng như là trong quá trình bảo trì, bảo dưỡng.
Họ có tự họ chịu trách nhiệm nghiêm ngặt.
Để mà sản phẩm.
Khi bàn giao lại cho thành phố tốt hơn.
Ở Nhật Bản là các đường phố được giao cho các nhà thầu.
Và họ chịu trách nhiệm.
Không phải là chỉ hoàn thành xong.
Mà mỗi khi người dân phát hiện ra.
Những cái vỉa hè mà bị hư hỏng.
Có thể báo cáo với thị trưởng thành phố.
Và được hưởng cái phần phát hiện đấy.
Một chi phí tương đương 1.000 đô la.
Như vậy là nhà thầu họ liên tục.
Và chăm chút cái chất lượng đó.
Còn cao hơn tất cả cái hệ thống giám sát.
Bởi vì nó gắn liền với cái lợi ích của họ.
gắn liền với sự sử dụng
Sống còn của doanh nghiệp của họ.
Cho nên nếu như mà cứ giám sát tốt.
Nhưng các nhà thầu nay dùng người này.
Mai dùng người khác.
Không gắn bó trách nhiệm của họ.
Với cái dòng đời, vòng đời của cái sản phẩm đó.
Thì tôi cho rằng là cái việc giám sát.
Cho dù minh bạch, cho dù chặt chẽ bao nhiêu chăng nữa.
Nhưng lợi ích không trực tiếp.
Thì cũng khó có thể duy trì.